Quốc Anh, đất nước đang đứng thứ 5 thế giới về tổng số ca nhiễm COVID-19 tính từ đợt bùng dịch đầu tiên, đã ghi nhận số ca mắc tăng vọt lên mức cao chưa từng thấy.
Bên cạnh đó, giáo sư Tim Spector từ Đại học King's College London, người đứng đầu nghiên cứu theo dõi triệu chứng COVID-19 của Anh.
Lưu ý rằng số ca có triệu chứng đã bắt đầu bùng phát trở lại và 1 phần 5 trường hợp gặp các triệu chứng hiếm gặp.
Các số liệu về tỷ lệ mắc COVID-19 của nghiên cứu theo dõi triệu chứng COVID-19 của Anh, ZOE.
Với các trường hợp mắc mới và có triệu chứng dựa trên các báo cáo từ khoảng 840.000 cộng tác viên tham gia hàng tuần.
Các số liệu khảo sát mới nhất dựa trên dữ liệu từ 54.409 kết quả xét nghiệm gần đây ở những người có triệu chứng trong 2 tuần tính đến ngày 14 tháng 3 năm 2022.
Giáo sư Tim Spector nói rằng số ca COVID-19 hiện đang ở mức cao nhất mà nghiên cứu ZOE từng ghi nhận.
Giáo sư báo cáo rằng dữ liệu mới nhất từ nghiên cứu ZOE cho thấy đã tăng thêm 47.
So với 175.189 ca vào tuần trước.
Về tỷ lệ mắc COVID-19 hiện tại, trung bình 24 người thì có một người mắc COVID-19 có triệu chứng.
Dữ liệu của nghiên cứu ZOE cho thấy các trường hợp có triệu chứng hàng ngày đã bắt đầu bùng phát trở lại và đang gia tăng ở tất cả các vùng của Anh.
Các trường hợp mắc mới cũng đang gia tăng ở tất cả các nhóm tuổi, với sự gia tăng đáng lo ngại ở nhóm tuổi cao hơn, dễ bị tổn thương hơn, cụ thể là những người trên 75 tuổi.
Nghiên cứu sâu hơn cho thấy các triệu chứng hiếm gặp là ù tai và cảm thấy đau cơ bất thường được ghi nhận ở 1/5 trường hợp được báo cáo.
Ngoài ra, theo báo cáo của giáo sư Spector, triệu chứng phổ biến nhất hiện nay là chảy nước mũi, chiếm 80% tổng số các trường hợp có triệu chứng.
Ông khuyên nên đi xét nghiệm và tự cách ly nếu gặp bất kỳ triệu chứng nào.
Trước tình hình số ca mắc mới đang tăng cao như hiện nay, các bệnh viện tại Anh đang đứng trước nguy cơ tê liệt khi công tác phòng chống dịch trong khuôn viên bệnh viện không được đảm bảo, khiến nhiều bệnh nhân bị nhiễm khi số ca COVID-19 nhập viện tăng cao.
Bên cạnh đó còn là do thiếu nhân viên y tế và phẫu thuật bị hoãn.
Tuần trước, Bệnh viện Hoàng gia Cornwall thông báo ngừng thăm khám ngay lập tức do số lượng bệnh nhân mắc bệnh COVID-19 gia tăng.
Những diễn biến này cho thấy tình hình dịch bệnh tại Anh đang trở nên xấu đi.
Vào tháng 2, Thủ tướng Boris Johnson đã thông báo gỡ bỏ mọi hạn chế phòng chống COVID-19 còn tồn tại ở nước này và cho biết các phản ứng sẽ chủ yếu dựa vào tiêm vaccine và điều trị thay vì áp dụng phong tỏa.
Có lẽ đó là lý do dẫn đến số ca mắc cao chưa từng thấy này.
Liệu Anh sẽ tiếp tục bỏ hạn chế hay quay lại các lệnh kiểm soát chặt chẽ hơn để ngăn ngừa số ca bệnh tiếp tục tăng?
Chúng ta sẽ cần phải chờ xem động thái từ chính quyền ông Johnson.
Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức trong nước.
Thưa quý vị.
ngày mười bảy tháng năm
Tháng 3 của Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế căn cứ tình hình dịch để thay đổi các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A, bệnh đặc biệt nguy hiểm sang nhóm B, bệnh nguy hiểm.
Sự điều chỉnh này, nếu được phép, sẽ ảnh hưởng đến nhiều việc trong điều hành chăm sóc y tế lẫn cuộc sống người dân. Nghị định số.
101/2010 NDCP của Chính phủ quy định chi tiết luật phòng chống bệnh truyền nhiễm về áp dụng biện pháp cách ly y tế, cưỡng chế cách ly y tế và chống dịch đặc thù trong thời gian có dịch.
Đối với bệnh truyền nhiễm nhóm A, tùy thuộc vào tình hình dịch sẽ áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ các hoạt động kinh doanh, dịch vụ tại nơi công cộng trong vùng có dịch.
Dịch đang lưu hành là dịch bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A hoặc thuộc nhóm B nhưng có khả năng lây truyền ở mức độ cao.
Theo quy mô và tính chất của từng loại bệnh truyền nhiễm sẽ áp dụng biện pháp tạm đình chỉ hoạt động của cơ sở dịch vụ ăn uống công cộng trong vùng đang có dịch.
Như vậy, nếu COVID-19 được chuyển sang nhóm B, theo quy định hiện hành sẽ không còn áp dụng các biện pháp hạn chế tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ các hoạt động kinh doanh dịch vụ nơi công cộng trong vùng có dịch.
Các biện pháp phòng chống dịch khác như đảm bảo cách ly y tế, khử khuẩn đều được quy định cho các bệnh truyền nhiễm thuộc cả nhóm A, B, C.
Các biện pháp này thực hiện cụ thể phụ thuộc vào mức độ nguy hiểm và lây lan của dịch bệnh.
Đặc biệt, luật phòng chống bệnh truyền nhiễm quy định người mắc bệnh truyền nhiễm nhóm A thuộc diện được điều trị miễn phí.
Trong 2 năm vừa qua, người bệnh COVID-19 có bảo hiểm y tế được quỹ bảo hiểm y tế chi trả phí điều trị.
Người không có bảo hiểm ngân sách phải chi trả chi phí.
Từ đó đã có hàng triệu người bệnh COVID-19 được điều trị tại bệnh viện.
Có bệnh nhân mức chi phí điều trị thành công lên đến hàng tỷ đồng đã được hai nguồn này chi trả.
Tuy nhiên, khi áp dụng biện pháp phòng chống dịch với bệnh truyền nhiễm nhóm B thì mặc dù tên bệnh.
Covid 19 vẫn ở nhóm A, nhưng việc miễn phí điều trị sẽ thay đổi.
Chỉ người có bảo hiểm y tế được bảo hiểm trả phí, người không có bảo hiểm sẽ phải chi tiền túi để điều trị.
Bàn luận về việc chuyển đổi COVID-19 sang nhóm B, chuyên gia của Bộ Y tế cho rằng.
Trên thực tế, các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã âm thầm được chuyển từ nhóm A sang nhóm B.
Như việc kiểm soát ra vào vùng dịch, đối tượng phải cách ly đã được nới từng bước để thích nghi an toàn.
Linh hoạt từ tháng 10 năm 2021.
Chuyên gia này nói.
Chúng ta vẫn rất linh hoạt với các biện pháp phòng chống dịch.
Khi COVID-19 ở nhóm A nhưng chỉ áp dụng các biện pháp phòng chống nhóm B sẽ linh hoạt giúp khôi phục kinh tế.
Không làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Tuy nhiên, nếu chuyển COVID-19 sang bệnh truyền nhiễm nhóm B.
Thì khi có tình huống dịch bùng phát hay xuất hiện biến chủng mới phức tạp hơn.
Chúng ta sẽ phải một lần nữa thiết lập lại các phương án phòng chống dịch.
Bởi vậy, để đặt COVID-19 vào nhóm các bệnh truyền nhiễm như cúm mùa, thủy đậu.
Cần có thời gian và nghiên cứu đầy đủ.
Được biết, tính đến hết ngày 18 tháng 3, Việt Nam ghi nhận 163.174 ca mới.
Giảm hơn 10 ca so với hôm trước.
Các địa phương ghi nhận số ca giảm nhiều nhất so với 17 tháng 3 là Gia Lai giảm 3.620 ca.
Thái Nguyên giảm 1.936, Hà Nội giảm 1.733 ca.
Những ngày gần đây, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận số F0 là trẻ em có xu hướng gia tăng.
Trong bối cảnh đó, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Đã sẵn sàng 40 giường bệnh để tiếp nhận, chữa trị trẻ em mắc COVID-19.
Mới đây, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm cho biết.
Trước tình hình trẻ em mắc COVID-19 tăng cao trên địa bàn thành phố.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới bắt đầu tiếp nhận cấp cứu, điều trị nội trú trẻ em mắc COVID-19.
Theo đó, khoa Nhi A với 40 giường bệnh có hệ thống phòng cách ly đúng tiêu chuẩn.
Hệ thống camera quan sát bệnh nhân nặng và hệ thống oxy trung tâm đến giường bệnh nhân đảm bảo yêu cầu chuyên môn.
Trường hợp các bệnh nhi chuyển nặng hơn sẽ được chuyển đến khoa cấp cứu tích cực chống độc trẻ em.
Với vai trò là bệnh viện tuyến cao nhất trong hệ thống điều trị COVID-19 tại tp hcm.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới có nhiều kinh nghiệm trong chẩn đoán, chăm sóc và điều trị bệnh nhân COVID-19 người lớn cũng như trẻ em.
Trước đó, ba bệnh viện nhi gồm Bệnh viện Nhi đồng 1, Nhi đồng 2 và Nhi đồng thành phố.
Mỗi bệnh viện chuẩn bị 300 giường dành cho trẻ em mắc COVID-19, trong đó có 50 giường hồi sức.
Tính đến hết ngày 18 tháng 3, tp hcm đang cách ly chăm sóc và điều trị cho 97.439 bệnh nhân.
Trong đó có 5.214 ca nhập viện tầng 2 và tầng 3, 511 ca cách ly tập trung, 91.714 ca cách ly tại nhà.
Trong số ca đang điều trị thì có 601 ca nặng có hỗ trợ hô hấp, 95 ca thở máy xâm lấn.
Ca nặng tập trung vào nhóm người trên 65 tuổi.
Tính từ ngày 8 tháng 3 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã lên danh sách được hơn 213.000 người.
Thuộc nhóm nguy cơ trên 65 tuổi đã xét nghiệm tầm soát COVID-19 hơn 102.000 người và phát hiện 1.253 người mắc COVID-19.
Ngoài ra, 21.311 người được tiêm vaccine covid mười chín.
Với trẻ em mắc COVID-19, hiện có 386 trẻ nhập viện, số cộng dồn là 34.227 ca.
Trong đó có 27 ca cần hỗ trợ hô hấp và 5 ca thở máy xâm lấn.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại Hà Nội, số F0 ở thủ đô đang có chiều hướng giảm mạnh.
Nhìn từ các nhà trường cũng thấy điều này.
Do đó, các trường đang gấp rút lên kế hoạch đón học sinh trở lại trường học trực tiếp từ tuần tới.
Tuy nhiên, nếu dựa vào cấp độ dịch để mở cửa thì sẽ khá thụ động và khiến các trường phải gấp rút quay xe.
nếu cấp độ dịch tại địa phương tăng khỏi vùng an toàn.
Với các trường Hà Nội, quyết định đóng, mở cửa như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Sở Giáo dục Đào tạo mới có văn bản đề nghị các trường học.
Cơ sở giáo dục bám sát diễn biến của dịch bệnh tại địa phương.
Kịp thời chủ động xây dựng phương án tổ chức dạy và học trực tiếp tại trường cho các khối từ lớp 7 đến lớp 12.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội giao phòng giáo dục và đào tạo các quận huyện thị xã.
Là đầu mối tổng hợp tham mưu với Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Trong việc xem xét phê duyệt phương án dạy học trực tiếp của các nhà trường.
Cơ sở giáo dục trên địa bàn an toàn, linh hoạt, hiệu quả.
Bà Phạm Thị Lệ Hằng, trưởng phòng giáo dục đào tạo quận Hà Đông cho biết.
Sau khi nhận được văn bản này, Phòng Giáo dục Đào tạo đã yêu cầu các trường rà soát.
Các trường hợp học sinh, giáo viên là F0, F1 để làm căn cứ đề xuất việc cho học sinh lớp 7 đến lớp 9 đi học.
Trên cơ sở đề xuất cả các trường, phòng giáo dục đào tạo sẽ báo cáo Ủy ban nhân dân quận phê duyệt.
Cũng theo bà Hằng, chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố và Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội cho thấy.
Sẽ không đóng, mở cửa trường theo cấp độ dịch như trước.
Mà căn cứ vào số ca nhiễm của từng trường để có đề xuất phù hợp.
Ông Đặng Việt Hà, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Chu Văn An, quận Tây Hồ cũng cho rằng.
Việc thay đổi từ đóng mở cửa trường theo cấp độ dịch sang trao quyền chủ động đề xuất.
Cho các trường căn cứ vào tình hình dịch bệnh của chính trường đó là phù hợp và sát thực tế hơn cả.
Hiệu trưởng một trường tư thục cho hay, trường phải đóng cửa mấy tuần qua.
Do đóng trên địa bàn cấp độ dịch màu cam.
Nhưng thực tế học sinh lại sinh sống ở các nơi an toàn hơn.
Hàng ngày được đưa đến trường bằng hệ thống xe buýt đưa đón của trường với quy trình khép kín.
Do vậy nên để các trường đề xuất về phương án dạy học trực tuyến hay trực tiếp là hợp lý.
Theo bà Nguyễn Bội Huỳnh, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Việt Đức.
Sau khi mở cửa trường từ sau nghỉ Tết, những tuần đầu số học sinh đi học đạt tới gần 90%.
Nhưng sau đó vì số f tăng cao nên trước khi trường đóng cửa vì nằm trên địa bàn dịch cấp độ ba.
Bà Quỳnh chia sẻ.
Với số ca nhiễm là học sinh và giáo viên giảm như hiện nay, tôi tin rằng mở cửa trường từ tuần sau sẽ đạt mức 80-90% học sinh đi học.
Ông Nguyễn Xuân Khang, hiệu trưởng trường Marie Curie Hà Nội nhận định.
Qua quan sát thì thấy học sinh là F đến thời điểm này đã giảm rất nhiều, tâm lý phụ huynh học sinh cũng khá lên.
Nên dự kiến khi được phép đón học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 trở lại sẽ đạt khoảng 90%.
Trước đó ngày 17 tháng 3, tại cuộc họp Ban chỉ đạo thành phố Hà Nội phòng chống dịch COVID-19.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Trần Lưu Hoa cho biết, tuần qua, tỷ lệ giáo viên và học sinh F0 giảm mạnh.
Tình hình dạy học trực tiếp tại các trường vẫn áp dụng theo các hướng dẫn, văn bản chỉ đạo của thành phố và ngành giáo dục.
Ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch UBND thành phố yêu cầu Sở Giáo dục Đào tạo sớm có hướng dẫn cụ thể để các quận huyện, thị xã.
Căn cứ vào số mắc để chủ động quyết định việc dạy học trực tiếp cho học sinh từ lớp 7 đến 12 phù hợp tình hình mới.
Thưa quý vị, kỳ tuyển sinh đại học năm 2022 đang đến gần.
Bên cạnh việc tổ chức học tập, ôn thi cho các em học sinh trong thời kỳ COVID-19 sao cho hiệu quả.
Một vấn đề đáng quan tâm khác là trường hợp các thí sinh thuộc diện F0 trong thời gian diễn ra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trước vấn đề này, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Hoàng Minh Sơn cho biết.
Tùy tình hình, Bộ sẽ có phương án giải quyết thấu đáo cho học sinh.
Theo Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Hoàng Minh Sơn.
Bộ rất chủ động để xây dựng phương án tuyển sinh năm 2022.
Tuy nhiên, với thực tế hiện nay, việc điều trị F diễn ra không dài hoặc trong trường hợp cần thiết.
Thì sẽ tổ chức thành một đơn vị giúp bộ để cân nhắc quy định thêm.
Mặt khác, trên kinh nghiệm của nước ngoài và thực tế cho thấy, du lịch cũng mở cửa.
Và chắc chắn chúng ta cũng thích ứng nghị quyết 128 của chính phủ, thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Bộ sẽ có những phương án giải quyết thấu đáo cho học sinh.
Thứ trưởng tin rằng cách giải quyết của năm nay sẽ chủ động và tốt hơn so với năm ngoái.
Trước kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021, toàn quốc hiện có 18 F là học sinh lớp 12.
Và 394 em là F1, tập trung chủ yếu ở Bắc Giang, Bắc Ninh, Hà Nam và Điện Biên.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã trình lãnh đạo các bộ ngành và đặc biệt là Bộ Y tế.
Nhằm xây dựng các kịch bản ứng phó với dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, các địa phương có kịch bản ứng phó với dịch bệnh trong khi tổ chức kỳ thi.
Về cách tổ chức kỳ thi, trước hết các địa phương giả soát phân loại các F.
Đối với các thí sinh là F cũng như các trường hợp ốm đau nên các em không tham dự kỳ thi.
Và được xét đặc cách theo quy định.
Đối với các thí sinh diện F1 sẽ được bố trí điểm thi riêng.
Nếu điểm thi cách xa khu cách ly và phải di chuyển bằng ô tô thì các địa phương.
Cần có biện pháp để tránh lây nhiễm chéo.
Như Đà Nẵng năm ngoái, quá trình đưa học sinh đi thi và đưa về có trang phục bảo hộ.
Trao đổi xung quanh những điểm mới dự kiến trong tuyển sinh 2022.
Trong đó có tính hiệu quả của lọc ảo, Thứ trưởng Hoàng Minh Sơn cho biết.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin và xử lý nguyện vọng, lọc ảo dựa trên nguyên tắc rất đơn giản.
Trên nền tảng đã có, hệ thống sẽ đăng tải dữ liệu song không đáng kể.
Các trường đại học vẫn xét tuyển theo cách thức của mình bình thường, tự chủ xét tuyển.
Hệ thống của Bộ Giáo dục Đào tạo chỉ làm công việc xử lý nguyện vọng và lọc ảo.
Thông qua đó sắp xếp các thí sinh trúng tuyển ở nguyện vọng cao hơn.
Dịch Covid-19 đã kéo dài hơn 2 năm, đã có nhân viên y tế ngất xỉu.
Sức khỏe giảm sút vì mặc đồ bảo hộ kín mít trong thời gian dài.
Khi hiểu biết về dịch bệnh đã khác đi, việc mặc đồ bảo hộ trùm kín toàn thân có còn cần thiết?
Câu hỏi này đã gây ra hai luồng ý kiến tranh cãi.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, nhân viên y tế có nguy cơ nhiễm trung bình.
Tiếp xúc trực tiếp với người nhiễm, nghi nhiễm phải đeo khẩu trang y tế và áo choàng y tế dài tay.
Bao phủ từ cổ đến đầu gối, không nhất thiết mặc đồ bảo hộ liền thân.
Theo nhiều chuyên gia, trong thời điểm hiện nay, nhân viên y tế không nhất thiết phải mặc đồ bảo hộ.
Hoặc chỉ cần mặc tùy tình huống.
Tuy vậy, cũng có chuyên gia cho rằng đã là quy định thì nhân viên y tế phải tuân thủ.
Ghi nhận từ thực tế cho thấy các trạm y tế lưu động và địa phương.
Bệnh viện tại tp hcm và Hà Nội cũng đang thực hiện nhiệm vụ theo hai luồng quan điểm trên.
Có nơi nhân viên chỉ đeo miếng chắn giọt bắn, thường xuyên thay găng tay.
Nhưng không mặc đồ bảo hộ, có nơi cán bộ y tế đều mặc đủ trang phục bảo hộ, đeo khẩu trang.
Thạc sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Phó trưởng phòng bộ môn nhiễm Trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch, tp Hcm chia sẻ.
Vào thời điểm dịch COVID-19 vừa bùng phát, Việt Nam cũng như nhiều nước trên thế giới chưa biết dịch lây lan như thế nào.
và gây bệnh ra sao nên phải bảo hộ rất kỹ lưỡng.
Không để bất kỳ vị trí nào trên cơ thể có khoảng trống khi tiếp xúc với người bệnh nhiễm COVID-19.
Cho đến nay, việc phòng hộ đã được cởi mở hơn, nhưng tối thiểu nhân viên y tế phải mặc đồ bảo hộ dạng áo choàng như đồ phẫu thuật.
Dạng áo yếm để chắn phía trước cơ thể khi tiếp xúc, lấy mẫu xét nghiệm người nhiễm COVID-19 để hạn chế lây nhiễm.
Trong khi đó, Phó giáo sư Phùng Nguyễn Thế Nguyên, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm cho rằng.
Trong thời điểm hiện nay, khi toàn bộ nhân viên y tế đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Thì nguy cơ mắc bệnh nặng rất thấp. Khi nhân viên y tế lấy mẫu cần mang khẩu trang N95 kèm miếng chắn giọt bắn.
Đeo găng tay thì đã an toàn mà không cần phải mặc đồ bảo hộ như trước đây.
Còn theo thạc sĩ Bùi Vũ Bình, trưởng khoa kiểm soát nhiễm khuẩn Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hiện nay cần thay đổi phương tiện phòng hộ cá nhân từ việc sử dụng các bộ bảo hộ toàn thân kín.
Thì cần chú ý đến khu vực mặt, sử dụng khẩu trang loại tốt nhất, kính chắn giọt bắn.
Ông cho rằng tùy theo nguy cơ lây nhiễm cho nhân viên y tế mà người ta cần lựa chọn các loại phòng hộ khác nhau.
Mặc dù vấn đề mặc hay không mặc đồ bảo hộ còn đang gây tranh cãi.
Song việc thay đổi phương tiện phòng hộ cá nhân không chỉ giúp tiết kiệm chi phí trang thiết bị.
Mà còn giúp nhân viên y tế giảm căng thẳng khi làm việc.
Không những thế, trang phục bảo hộ kín mít còn gây trở ngại cho các y bác sĩ khi hoạt động, di chuyển làm việc.
Do đó, việc thay đổi này còn giúp nhân viên y tế thuận lợi trong các hoạt động chuyên môn.
Số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam đang có xu hướng giảm.
Song nhiều địa phương lại liên tục ghi nhận các trường hợp quá tải cơ sở y tế, trong đó có tỉnh Sơn La.
Trong khoảng 2 tuần trở lại đây, mỗi ngày tỉnh này ghi nhận hơn 4.000 F dẫn đến quá tải cục bộ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, tập thể cán bộ, y bác sĩ tỉnh Sơn La.
Đang cố gắng nỗ lực hết mình điều trị cho các bệnh nhân COVID-19.
Ngay từ đầu năm, Bệnh viện Đa khoa huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã triển khai khu điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Với quy mô khoảng 15 giường, trong đó có 5 giường ICU với đầy đủ trang thiết bị theo quy định để điều trị các bệnh nhân có triệu chứng nặng.
Trong khoảng 2 tuần gần đây, số bệnh nhân COVID-19 đến điều trị tại bệnh viện tăng cao.
Có thời điểm lên tới hơn 70 bệnh nhân cùng điều trị.
Phần lớn trong số đó là các bệnh nhân có bệnh nền với triệu chứng nặng dẫn đến quá tải cục bộ tại bệnh viện.
Theo thạc sĩ bác sĩ Trần Mạnh Đức, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa huyện Thuận Châu.
Trước thực trạng quá tải do nhu cầu điều trị của bệnh nhân COVID-19 tăng cao.
Bệnh viện đã linh hoạt triển khai các giải pháp cụ thể.
Huy động thêm hai khối nhà của khoa truyền nhiễm, khoa nhi để làm khu cách ly điều trị covid mười chín.
Đồng thời, tăng cường nhân lực vật lực hiện có tại bệnh viện, cố gắng nỗ lực điều trị cho các bệnh nhân.
Trong trường hợp một số cán bộ y tế của các khoa mắc covid mười chín.
Y bác sĩ nào tình trạng sức khỏe tốt, không có triệu chứng.
Thì chúng tôi động viên để các đồng chí thực hiện nhiệm vụ tại hai khu.
Là khu điều trị F của 15 giường và khu nhà truyền nhiễm của bệnh viện.
Là cơ sở điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 từ trung bình đến nặng.
Thời điểm dịch bùng phát, tỷ lệ bệnh nhân chuyển nặng vào nằm điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La ngày càng tăng.
Cao điểm lên tới gần 100 bệnh nhân, dẫn đến quá tải tại khu cách ly điều trị COVID-19.
Thạc sĩ bác sĩ Trần Quốc Khánh, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La cho biết.
Bệnh viện được giao 60 giường điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tuy nhiên hiện nay, số thực kê điều trị F là 86 giường.
Các bệnh nhân mắc COVID-19 nhập viện thường kèm theo các bệnh lý phức tạp.
Như chấn thương, ruột thừa, chạy thận nhân tạo, nhi sơ sinh.
Tuy trang thiết bị cung cấp tại khu điều trị F còn thiếu nhiều so với quy định của Bộ Y tế.
Nhưng tập thể y bác sĩ bệnh viện đang cố gắng khắc phục khó khăn.
Tập trung tiếp nhận và điều trị cho các bệnh nhân.
Trước mắt chúng tôi phân loại bệnh nhân nào cần thiết thì sẽ tập trung phương tiện để phục vụ trước.
Có những bệnh liên quan đến máy thở, máy lọc thận nhân tạo hoặc những cái liên quan đến phòng mổ.
Thì khi mà khu điều trị covid này có thông báo thì bệnh viện phải huy động vận chuyển máy.
Từ khu bệnh viện mới, khu cách ly điều trị F hơn 15 km lên trên này.
Còn nhiều những khó khăn hạn chế, song nhờ sự chủ động linh hoạt sử dụng các nguồn lực hiện có.
Các cơ sở y tế ở Sơn La đang nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ khám chữa bệnh.
Chăm sóc sức khỏe cho người dân trên địa bàn.
Quý vị thân mến, hiện trạng quá tải cơ sở y tế là vấn đề rất đáng báo động tại Việt Nam hiện nay.
Không chỉ Sơn La mà những thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng cũng đã phải trải qua tình trạng này.
Các thành phố gần đây mới áp dụng công nghệ thông tin và các ứng dụng thông minh và quản lý F0 tại nhà.
Giúp giảm thiểu tình trạng quá tải cho các cơ sở y tế địa phương.
Đây là một cách tỉnh Sơn La có thể xem xét áp dụng để hỗ trợ cho các nhân viên y tế.
Về phần người dân, chúng tôi một lần nữa khuyến cáo quý vị hãy bảo vệ tốt sức khỏe của mình.
Gia đình và cộng đồng, tránh để phơi nhiễm với virus corona và trở thành F.
Chúng ta có thể giúp hạn chế quá tải các cơ sở y tế bằng ý thức rất đơn giản và quen thuộc.
Như tuân thủ tốt 5K và thực hiện các biện pháp phòng dịch an toàn.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và gặp lại.